Địa hình đón gió nên ở khu vực Tây Nguyên có nhiều điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh. Trước khi có mưa thì trời vẫn có nắng nóng nên nền nhiệt độ ở Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn tại Nam Bộ, nhiệt độ cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ, nóng vẫn xảy ra cục bộ ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Trên biển khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Cà Mau trở vào cho đến Kiên Giang.
Trong đêm nay và chiều tối ngày mai tiếp tục có mưa rào và rông diện rải rác, làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.